Thưa quý vị, những người từ vùng dịch đã tiêm đủ 2 liều vaccine phòng COVID-19 có xét nghiệm PCR âm tính sẽ không phải cách ly tập trung, chỉ cần theo dõi sức khỏe tại nhà trong vòng 7 ngày. Đó là quy định vừa được tỉnh An Giang đưa ra.
Việc theo dõi sức khỏe tại nhà phải thực hiện đúng quy định, có theo dõi, giám sát và phải xét nghiệm hai lần vào ngày đầu và ngày thứ.
đó là quy định vừa được tỉnh an giang đưa ra
các giải pháp phòng chống dịch covid mười chín đặc biệt là thực hiện nghiêm nguyên tắc ai ở đâu ở đấy gia đình cách ly với gia đình khóm ấp cách ly với khóm ấp xã cách ly với xã huyện cách ly với huyện
Các giải pháp phòng chống dịch COVID-19, đặc biệt là thực hiện nghiêm nguyên tắc ai ở đâu ở đấy, gia đình cách ly với gia đình, khóm ấp cách ly với khóm ấp, xã cách ly với xã, huyện cách ly với huyện.